Một chương trình diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn quy mô lớn do Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ được triển khai vào đầu tháng 10 tới.
Hiện phương án diễn tập phòng cháy chữa cháy, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tại cụm trung cư cao cấp, một số trung tâm thương mại và khách sạn trên địa bàn đang được chuẩn bị triển khai.
Với khoảng 700 người tham gia vào hai phần là diễn tập cơ chế và diễn tập thực binh.
Các đơn vị có liên quan sẽ tham gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự, không để xảy ra phức tạp tại khu vực diễn tập.